Những năm trước đây, nghề nuôi cá sấu là nghề mang lại lợi nhuận cao, thậm chí nó đã trở thành phong trào.
Thu hút nông dân tại nhiều địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương phát triển nghề nuôi cá sấu.
Tuy nhiên giờ đây, sau người trồng chuối, người chăn nuôi lợn thì những người nuôi cá sấu cũng đang mong được giải cứu.
Bởi giá cá sấu rất mạnh, đầu ra bấp bênh khiến nhiều hộ rơi vào cảnh lao đao.
Hợp tác xã Cá Sấu Giống Nam Bộ, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu như trước đây nhộn nhịp người ra người vào mua cá sấu giống thì giờ đây trở nên vắng vẻ đìu hiu.
Với hơn 400 cá sấu bố mẹ, mỗi năm hợp tác xã cho ra hơn 2.000 cá sấu giống.
Năm 2013, 2014, nhiều người đến đây mua nhưng hợp tác xã chẳng đủ cá sấu giống để bán.
Nhưng đến năm 2015, hợp tác xã chỉ bán được một nửa đàn cá sấu giống.
Năm 2016, không con cá sấu giống nào được bán ra và năm nay tình trạng tương tự có thể lặp lại.
Khi giá cá sấu rất mạnh. Cao điểm nhất của cái giá cá sấu thì nó lên tới 750.000 một con và vẫn không có cá sấu con giống tốt để bán cho người dân chăn nuôi. Nhưng mà tới bây giờ thì ngay.
Vấn đề tài chính. Không chỉ có hợp tác xã nhỏ lao đao mà cả những doanh nghiệp lớn như làng cá sấu Hoa Cà cũng gặp nhiều khó khăn trước tình trạng giá cá sấu xuống thấp.
Theo những người nuôi cá sấu, để tạo ra 1 kg thịt cá sấu thì phải mất 4 kg thức ăn.
Giá thức ăn hiện tại cho cá sấu trung bình khoảng 12 đồng một kg, đó là chưa kể các chi phí khác.
Điều này cũng có nghĩa với giá bán hiện tại, người chăn nuôi đang lỗ nặng.
Để đảm bảo thì giá cá sấu tối thiểu là phải từ 140 trở lên.
Giá cá sấu 2015 á, thì nó là hai trăm.
Nhưng mà từ năm 2016 đến hiện nay luôn thì nó dao động mà từ 55 đến 80 ngàn một ký.
Tính ra giá cá sấu hiện nay rất là thấp.
Tình trạng cá sấu rớt giá vẫn là câu chuyện cũ lặp lại.
Nhiều hộ nuôi thấy có lợi nhuận thì tăng đàn thiếu kiểm soát.
Các hộ nuôi mới được hình thành cùng với việc phụ thuộc vào thị trường Trung Quốc.
Khi thị trường này giảm hoặc ngừng thu mua, các hộ chăn nuôi chẳng biết bán cho ai.
Thức ăn thì nó lại cao, mà mình nuôi lên mà để mà đạt cái cá mà thương phẩm á.
Thì họ sẽ thua lỗ rất là nhiều.
Thành thử ra cá mà 10, 15 kg là họ cũng bán.
Thì những người mà lái thì họ sẽ thâu vô và họ sẽ mổ và họ chữ da lại.
Và nếu mà cái tình hình này mà kéo dài á, thì trong năm tới nữa thì có khả năng là cái đàn cá sấu của Việt Nam mình sẽ giảm đi rất nhiều.
Hiện nay chúng ta tồn trong dân cũng phải vài trăm ngàn con cá sấu.
Thì nếu như các cái doanh nghiệp, các cái công ty mà chế biến về da cá sấu và kinh doanh về sản.

Thì có thể giúp người nông dân là anh thu mua hết thì anh sẽ mổ cái con cá sấu, thịt thì anh trữ đông.
Da thì anh làm da muối, anh để 2 năm, 3 năm không sao.
Nhưng mà rõ ràng một con cá sấu 2 triệu, 3 triệu, anh một doanh nghiệp mà nếu mua chừng 40-50 ngàn con thì tiền đâu?
Cái vai trò nhà nước, cái vai trò ngân hàng nhảy vô chỗ đó thì cái giải cứu vẫn được như thường.
Nhưng mà vừa qua thì chưa có được cái quan tâm đúng mức tới đó.
Trong khi chờ đợi những động thái hỗ trợ từ ngành chức năng.
Các doanh nghiệp lớn như làng cá sấu Hoa Cà.
Đang xử lý lượng cá sấu tồn đọng bằng cách đưa vào sản xuất các sản phẩm thủ công, cấp đông thịt cá sấu.
Tuy nhiên, nếu tình trạng này kéo dài, doanh nghiệp sẽ khó có thể cầm cự được.